Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư ấp Phú Xuân, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và chúc mừng những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hậu Giang nói chung.
Ấp Phú Xuyên nói riêng, đồng thời đề nghị ấp Phú Xuyên quan tâm tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để người dân dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện. Quan tâm ngăn chặn các thông tin xấu độc hại trên mạng xã hội.
Đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, vận động người dân giáo dục đào tạo con em không để xảy ra tệ nạn xã hội.
Xây dựng hệ thống chính trị ấp vững mạnh, kiểu mẫu trong xây dựng nông thôn mới.
Dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tặng 10 căn nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo trên địa bàn ấp Phú Xuân.